Sau khi hoàn tất điều tra giai đoạn 2 vụ án đánh bạc nghìn tỷ trên mạng Internet.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã có thông báo gửi Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đề nghị xử lý trách nhiệm cựu Bộ trưởng Trương Minh Tuấn cùng với nhiều quan chức khác của Bộ do có liên quan đến vụ án.
Công an tỉnh Phú Thọ xác định hành vi của ông Trương Minh Tuấn thể hiện sự thiếu trách nhiệm.
Không chỉ đạo quyết liệt và kiểm tra việc thực hiện chỉ đạo của mình.
Dẫn đến đoàn kiểm tra phát hiện các trò chơi có dấu hiệu cờ bạc.
Nhưng không kết luận và xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ đó các trò chơi có yếu tố cờ bạc vẫn tiếp tục hoạt động, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho xã hội.
Cơ quan an ninh điều tra xác định hành vi trên của ông Trương Minh Tuấn có dấu hiệu về mặt khách quan.
Của tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tuy nhiên do không đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Nên cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ không xem xét xử lý trách nhiệm hình sự đối với ông Trương Minh Tuấn.